Nhưng mà khi mà tôi được nhận lại thì tôi cảm thấy rất là hạnh phúc. Freecycle được hiểu là hành động người này cho đi những đồ cũ mình không còn sử dụng nữa đến những người cần các đồ dùng đó.
Các đồ dùng cho đi có thể là bất cứ thứ gì còn sử dụng được.
Từ những đồ vật có giá trị nhỏ như đồ chơi trẻ em hay đến những vật dụng có giá trị lớn như TV, tủ lạnh.
Hiện nay, mọi hoạt động cho nhận này đang được nhóm Freecycle Việt Nam thực hiện trên nền tảng mạng xã hội Facebook.
Cách thức hoạt động đó là người cho sẽ đăng đồ lên trên, có đồ gì để cho thì sẽ đăng lên trên Facebook, trên cái nhóm của chúng tôi.
Và người nhận khi mà cảm thấy thích món đồ nào thì có thể đăng ký trực tiếp, comment trực tiếp tại cái bài đó.
Và người cho sẽ là người có toàn quyền quyết định với món đồ của mình.
Việc trao đổi những món đồ như thế này sẽ giúp giảm thiểu tình trạng lãng phí tiền bạc và tài nguyên thiên nhiên.
Bảo vệ môi trường.
Hơn thế nữa, mỗi người khi đem cho đi một món đồ mình không cần dùng nữa.
Vừa giúp họ tránh được cảm giác phung phí, vừa mang lại niềm vui cho bản thân.
Khi món đồ đó lại có ích với người đang cần đến nó.
Cái sâu xa hơn của Freecycle là chúng ta tạo nên một cái nơi để mà chúng ta có thể là giáo dục nhau.
Về cái hành vi cho tặng, về cái tình người, về những cái gọi là những cái mối liên kết và chia sẻ.
Rồi là một cái thói quen nữa là chúng ta ít khi dọn nhà chẳng hạn.
Thì cái Freecycle là một thói quen là khi mà chúng ta bắt đầu tìm những cái đồ cho chúng ta phải dọn.
Và dọn và có những món đồ mà cảm thấy rất là tiếc không muốn cho đi.
Thế thì đấy là những thói quen mà khó có thể bỏ được.
Đấy thì cái quá trình thực hành Freecycle thì chúng ta có thể giải quyết được rất nhiều bài toán như thế.
Ra đời từ năm 2013 với chỉ 5 thành viên vào thời điểm đầu tiên.
Đến nay, nhóm Freecycle Việt Nam đã có hơn 20.

Với việc làm cho nhận của mình, cộng đồng FreeCycle đã nhân rộng hơn hành động bảo vệ môi trường.
Tiết kiệm tài nguyên thiên nhiên, rèn lối sống giản dị, tiết kiệm và ý nghĩa nhất.
Chính là sự liên kết, chia sẻ giữa mọi người.
Những hình ảnh đẹp về hoạt động của nhóm Freecycle Việt Nam vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng của chương trình Vì môi trường bền vững ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.